Thành phố khác trong cả nước với tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng. Đội kiểm tra thú y kiểm dịch động vật huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa kiểm tra lò mổ heo ở ấp Phúc Nhạc 1, xã Gia Tân 3, huyện Thống Nhất, phát hiện tại đây đang mổ heo chết, heo bệnh và tàng trữ nhiều con heo đã được xẻ thịt có dấu hiệu bị nhiễm bệnh. Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại cơ sở này đang giết mổ một con heo trọng lượng khoảng 50 kg, toàn thân tím tái có dấu hiệu bị nhiễm bệnh.
Kiểm tra các tủ đông, lực lượng chức năng còn phát hiện thêm khoảng 150 kg thịt heo và nội tạng đã ngả mùi, đã ngả màu, bốc mùi hôi thối, đang được ướp đá và chờ mang đi tiêu thụ.
Làm việc với cơ quan chức năng, bước đầu chủ cơ sở chưa xuất trình được giấy phép hành nghề giết mổ cũng như chứng nhận kiểm dịch động vật vệ sinh an toàn thực phẩm.
Chủ cơ sở khai nhận từ nhiều tháng nay, ngoài việc thu mua heo để giết mổ, cơ sở này còn thu mua heo chết, heo bệnh ở các trang trại trên địa bàn rồi bán lại cho các trại nuôi cá sấu.
Tuy nhiên, theo lực lượng chức năng thì toàn bộ số thịt heo nói trên không được bán cho các trang trại nuôi heo, nuôi cá sấu mà đem về tại cơ sở để chế biến trước khi tiêu thụ ở thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Ngày 31 tháng 8 sẽ vận hành xả lũ đập.
Tràn Trà Sư Tha La để đảm bảo an toàn về tính mạng và tài sản của người dân hạ du khi đập tràn xả lũ.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh An Giang, Kiên Giang triển khai một số nội dung sau.
Tổ chức vận hành đập Trà Sư Tha La đúng quy trình để đảm bảo an toàn cho đập.
Chỉ đạo các cơ quan thông tin truyền thông tại địa phương thông tin rộng rãi kịp thời về thời gian xả lũ đến người dân vùng ảnh hưởng ở hạ du.
Có phương án đảm bảo an toàn cho tàu thuyền hoạt động trên sông kênh, hệ thống công trình ven sông, công trình đê bao bờ bao, cống dưới đê.
Chủ động triển khai thu hoạch diện tích lúa hẻ thu, đảm bảo an toàn cho diện tích lúa thu đông và các cây trồng khác.
Tổ chức kiểm tra thường xuyên các công trình ven sông, tuần tra canh gác các tuyến đê bao, bờ bao, cống dưới đê khu vực ảnh hưởng của hạ du.
Nghiêm túc thực hiện công điện số 45 CDTVK ngày 27 tháng 8 năm 2018 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Và thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Thưa quý vị, như vậy là trận đấu bán kết giữa.
Đội tuyển Olympic Việt Nam và đội tuyển Hàn Quốc đã chính thức bắt đầu.
Một số công ty đã quyết định cho cán bộ công nhân viên nghỉ việc sớm để cổ vũ Olympic Việt Nam thi đấu trong trận đấu này.
Thậm chí là sẽ thưởng cho nhân viên nếu tuyển Việt Nam thắng trong trận bán kết.
Tại Nam Định, một công ty dược phẩm đã quyết định cho toàn thể cán bộ công nhân viên nghỉ làm sớm từ 15 giờ chiều nay.
Để cổ vũ đội tuyển Olympic Việt Nam tại hội trường của công ty.
Trong khi đó thì một công ty trong lĩnh vực bất động sản khác ngoài việc cho nhân viên nghỉ sớm còn quyết định thưởng cho nhân viên.
Nếu Việt Nam thắng Hàn Quốc trong trận bán kết.
Dù là mong chờ đội tuyển Olympic Việt Nam sẽ giành chiến thắng.
Nhưng các đơn vị này cũng nêu cao việc thể hiện tinh thần thể thao, thắng hay thua vẫn luôn tự hào về đội tuyển nước nhà.
Không thực hiện những hành vi trái thuần phong mỹ tục Việt Nam, đảm bảo an toàn cho chính mình và những người xung quanh.
Với kỳ tích lần đầu tiên trong lịch sử đội tuyển bóng đá Việt Nam Olympic vào bán kết tại Đại hội Thể thao châu Á 2018.
Khán giả cả nước đã và đang trải qua những cung bậc cảm xúc vui mừng và tự hào.
Về đội bóng nước nhà. Và để đáp ứng nhu cầu mua cờ tổ quốc và các băng rôn để cổ vũ cho đội tuyển.
Thì thời điểm này các cơ sở sản xuất cung cấp cờ Tổ quốc đang ngày đêm hoạt động hết công suất mà vẫn không đủ hàng để bán.
Hai hôm nay, tranh thủ thời gian nhàn rỗi, bà Dương Thị Hương sang phụ giúp chị Hòa chuyên may gia công cờ Tổ quốc tại nhà.
Bởi lẽ từ lúc đội tuyển bóng đá Olympic Việt Nam chiến thắng ở trận tứ kết.
Lượng người đến đặt may cờ Tổ quốc tăng lên nhiều lần.
Buộc chị Hòa phải nhờ thêm người phụ việc.
Và làm việc gần như ngày đêm mới kịp giao hàng.
Còn theo ghi nhận tại một số cơ sở may cờ lớn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đều được tăng cường thợ và người phụ cả ngày lẫn đêm bởi nhu cầu lấy hàng quá nhiều.
Tại cơ sở may cờ Hải Yến, mặc dù chủ cơ sở đã có sự chuẩn bị nguồn cờ dự trữ từ trước.
Nhưng trong ngày 28 và sáng nay, ngày 29 tháng 8, lượng người đặt mua cờ tăng hơn 10 lần.
Cờ may đến đâu thì các mối hàng trên địa bàn và cả các tỉnh thành lân cận như Bình Dương, thành phố Hồ Chí Minh đều đến lấy hết ngay lập tức.
Thợ may cờ là phải tăng cường may cả ngày lẫn đêm, rồi kể cả người in cờ cũng thế.
Sau khi mà may xong này thì sẽ có đội ngũ in và in suốt ngày suốt đêm luôn để phục vụ cho đáp ứng đủ cái lượng cờ.
Sau chiến thắng ở trận tứ kết của đội tuyển bóng đá Olympic Việt Nam vừa qua.
Hầu như các tuyến đường ở các thành phố lớn đều chật kín người diễu hành với dập cờ đỏ sao vàng năm cánh.
Với đội tuyển bóng đá Olympic Việt Nam, họ đã làm nên lịch sử khi lần đầu tiên vào đến trận bán kết.
Tại một kỳ đại hội thể thao châu Á.
Người hâm mộ cả nước tiếp tục kỳ vọng các cầu thủ sẽ làm nên những điều thần kỳ như tại giải bóng đá U23 châu Á hồi đầu năm.
Khi đội U23 Việt Nam vào đến trận chung kết.
Trước giờ bóng lăn 2 giờ đồng hồ thì phóng viên của bản tin Kinh tế và Tiêu dùng đã có ghi nhận không khí tại thủ đô Hà Nội.
Điểm đặc biệt là thị trường đồ cổ vũ bóng đá rất nhộn nhịp.
Và sự kiện bóng đá lịch sử này cũng là cơ hội để nhiều thương hiệu quảng bá sản phẩm của mình.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, một không khí rất tuyệt vời.
Trong ngày hôm nay thì tất cả những ai ra đường sẽ cảm nhận được tình yêu bóng đá của những người Việt Nam.
Tất cả người dân thủ đô dường như đang hướng về trận đấu giữa Olympic Việt Nam và Olympic Hàn Quốc.
Và lúc này khi mà chương trình đang lên sóng thì trận đấu đã được diễn ra.
Tuy nhiên ở thời điểm tôi đang ghi nhận là cách khi trận đấu diễn ra 1 tiếng đồng hồ.
Quý vị có thể thấy ở đây thì đang có những dòng người đợi để được phát.
Những chiếc áo để cổ vũ cho đội tuyển Olympic quốc gia Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, trong không khí sôi sục bóng đá nhưng cũng là cơ hội để nhiều thương hiệu có thể quảng bá những hình ảnh dịch vụ của mình.
Và đây là một ví dụ, một công ty cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam bằng cách phát những chiếc áo mang màu cờ Việt Nam cho những cổ động viên.
Đây có lẽ là một cách làm hay để mà vừa cổ vũ được cho tinh thần của đội tuyển, vừa quảng bá được thương hiệu của doanh nghiệp mình.
đồng devant đã vào tháng eigen để có những hình ảnh truyền hy sinh cho đội tuyển việt nam
Trên của người hâm mộ Việt Nam khi mà mọi người có mặt tại đây. Mình hòa với.

Trước giờ bóng lăn, các cửa hàng phục vụ dịch vụ ăn uống đã sẵn sàng với màn hình lớn.
Trên mọi ngả đường, các vật dụng để cổ vũ cho đội tuyển Olympic Việt Nam vẫn được mua bán nhộn nhịp.
Màu cờ đỏ sao vàng trên mọi nẻo phố phường đang tiếp thêm niềm tin cho một trận thắng của Olympic Việt Nam trong chiều ngày hôm nay. Và ngay lúc này thì mời quý vị và các bạn cùng đến với sân vận động Hàng Đẫy để cùng chứng kiến không khí sôi động nơi đây. Phục cờ đỏ sao vàng cùng với băng rôn, người hâm mộ tập trung xuống đường đi diễu hành tại các tuyến phố. Càng gần đến giờ thi đấu, người hâm mộ lại
Tập trung đông hơn trước cổng sân vận động Hàng Đẫy. Tất cả mọi người đều háo hức chờ đón trận đấu diễn ra. Với một niềm tin Việt Nam chiến thắng, Việt Nam vô địch.
Phía trong sân vận động, hàng nghìn người hâm mộ với trang phục cờ đỏ sao vàng nổi bật cuồng nhiệt cổ vũ các cầu thủ Olympic Việt Nam.
Tất cả đều mong một chiến thắng dành cho các cầu thủ của chúng ta.
Người ta rất là ưa chuộng và rất là ngon. Bây giờ là cũng nhờ cấp chính quyền địa phương rồi các cái ban ngành từ trên xuống dưới hỗ trợ để giúp đỡ chúng tôi làm sao để cho cái sản phẩm hạt sen này.